trường hợp của ông thái văn hoàng thuộc đối tượng hiện đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động hàng tháng
đối chiếu với quy định tại điều một chương một nghị định số chín hai nghìn mười năm
đối chiếu với quy định tại điều một chương một nghị định số chín hai nghìn mười năm
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ email hộp thư truyền hình nhân dân a gmail.com.
Bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
Các sản phẩm nông nghiệp của chúng ta muốn nâng cao được giá trị.
Tham gia vào các chuỗi cung ứng toàn cầu thì cần phải sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn.
Như VietGAP, Global Gap.
Người nông dân sẽ hướng tới sản xuất các sản phẩm an toàn, chất lượng.
Cung ứng cho các hệ thống phân phối lớn để tiêu thụ trong nước và tiến tới xuất khẩu.
Hiệu quả và lợi ích mà mô hình VietGAP đem lại là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, do sản xuất còn manh mún, nhỏ lẻ, những yếu tố vùng miền chưa được tính đến.
Nên việc áp dụng quy trình thực hành sản xuất nông nghiệp tốt chỉ dừng lại ở các mô hình.
Khi nhân rộng sẽ gặp nhiều khó khăn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên chuyên mục.
Theo tổng hợp của Ban chỉ đạo áp dụng VietGAP trong sản xuất rau quả, chè, lúa.
Giai đoạn 2010-2015, đến nay cả nước có 343 mô hình sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Với tổng diện tích là 9.414 ha, trong đó có 199 mô hình đã có giấy chứng nhận với 2.643 ha.
Ngoài ra, có 26 sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tại các địa phương xây dựng đề án.
Sản xuất nông nghiệp theo hướng VietGAP và đã mở 1.694 lớp đào tạo, tập huấn cho 69.589 học viên.
Tuy nhiên, quá trình sản xuất theo hướng VietGAP đã gặp những khó khăn cần được khắc phục.
Đó là sản xuất nhỏ lẻ, cơ sở hạ tầng yếu kém, thiếu sự kiểm tra, chưa gắn kết được thị trường nguyên liệu.
Thiếu thị trường đầu ra sản phẩm dẫn tới tình trạng hàng hóa thật giả lẫn lộn.
Giá thành sản phẩm như nhau dẫn đến người nông dân không còn mặn mà với những mô hình VietGAP.
Đây là những quyết định đình chỉ giấy chứng nhận quy trình thực hành sản xuất nông nghiệp.
Tốt cho rau quả tươi an toàn VietGAP cho sản phẩm bưởi tại xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng trong một ngày đã có vài chục quyết định đình chỉ hiệu lực của giấy chứng nhận VietGAP như thế này.
Vậy nguyên nhân do đâu?
Tôi là người nông dân vẫn làm theo tiêu chuẩn của VietGAP giao.
Thì quả thật là cái nhận thức về kỹ thuật của toàn dân thì nó không ai cũng hiểu như ai được.
Cho nên cái khó khăn là làm theo kinh nghiệm và theo nhìn nhận hàng ngày là chính.
Cái quy trình VietGAP thì nó có rất là nhiều.
Và bà con ở đây thì hầu như là cũng đáp ứng hầu như là cũng rất nhiều yếu tố của VietGAP.
Nhưng mà có một vài điều nó vẫn còn thiếu sót.
Khi chúng ta đã đưa vào một cái tiêu chuẩn nào đó thì chúng ta phải có một cái lộ trình ngay từ đầu.
Có nghĩa là từ ban đầu như thế nào và cuối cùng ra sao.
Thế bây giờ chúng ta chỉ biết là VietGAP nhưng mà chúng ta lại không nghĩ đến cái chuỗi sản phẩm nó phải ra như thế nào.
Thì gây ra một cái sự khó khăn.
Áp dụng quy trình VietGAP, người sản xuất phải đầu tư rất tốn kém.
Tuân thủ các quy định ngặt nghèo, đầu ra chưa được bảo đảm đúng với chất lượng sản phẩm.
Trong khi sản xuất truyền thống, sản phẩm vẫn tiêu thụ một cách dễ dàng.
Dẫn đến nhiều hộ trồng rau quả chưa mặn mà với tiêu chuẩn VietGAP.
Nhà máy sơ chế bưởi Nam Phương Tiến được đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Để phục vụ sơ chế cho nhiều diện tích trồng bưởi ở địa phương.
Nhưng đến nay nó đã trở thành kho bãi.
Và là nơi để người dân gieo mạ, phơi thóc.
Ổi Đông Dư, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội là một ví dụ điển hình.
Về sự quản lý lỏng lẻo đầu ra sản phẩm.
Ổi ở khắp nơi mang về Đông Dư và giả sản phẩm nông nghiệp an toàn Đông Dư.
Để bán cạnh tranh với sản phẩm VietGAP do nông dân nơi đây làm ra.
Thiếu sự quản lý của nhà nước, thật giả lẫn lộn, người mua chỉ biết mua.
Không ai biết đến những quả ổi này có xuất xứ từ đâu.
Chỉ biết rằng nó được bán ngay trên những cánh đồng ổi sản xuất nông nghiệp tốt.
Cho rau quả tươi an toàn.
Chúng tôi làm rất là đúng cái quy trình được phổ biến.
Thế nhưng bây giờ chung quanh, thí dụ như Đa Tốn hay là Cửa Khối, người ta cũng làm.
Và một số khác người ta cũng làm, người ta cũng cứ lấy cái thương hiệu của Đông Dư đây.
Thì cho nên là chúng tôi đi bán bây giờ nó người tiêu dùng người ta không tin.
Thị trường thì người ta không biết đâu là cái sản phẩm sạch mà đâu là cái sản phẩm không sạch cả.
Thì đấy cho nên là khó khăn là như thế, những cái xã xung quanh này.
Người ta làm bây giờ họ cứ đến họ bán tràn lan, họ đem đến đây họ bán.
Thì là họ không có thương hiệu gì.
Thì rõ ràng là mua thì người ta mua giá rẻ hơn cái ổi ở chỗ Đông Dư này.
Đây là mô hình nuôi tôm thẻ chân trắng theo tiêu chuẩn VietGAP của anh Nguyễn Thành Đồng.
Ở đội 13 xã Xuân Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Theo người nông dân ở nơi đây, để đầu tư cải tạo nuôi tôm thẻ chân trắng cần rất nhiều vốn.
Ngay từ đầu vụ nuôi, chưa kể đến giống thức ăn cho tôm.
Là cải tạo ao đầm, xử lý nước.
Trước khi đưa vào nuôi theo đúng quy trình, vệ sinh ao nuôi, lấy nước, xử lý các tạp chất.
Và khó khăn lớn nhất là vấn đề vốn để sản xuất.
Điểm khác biệt của mô hình nuôi tôm VietGAP so với nuôi truyền thống.
Là hộ nuôi phải kiểm soát chặt chẽ các yếu tố đầu vào như nước, thức ăn, con giống.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, truy nguyên nguồn gốc.
So với nuôi tôm thông thường thì nuôi tôm VietGAP khắt khe hơn.
Chi phí đầu tư cao hơn, bù lại tôm nuôi rất khỏe mạnh và phát triển tốt.
Giúp người nuôi phát triển sản xuất bền vững cũng như cung ứng sản phẩm sạch cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, việc nhân rộng mô hình cũng gặp nhiều khó khăn do người dân quen nuôi theo kiểu truyền thống.
Chi phí đầu tư ít, trong khi các quy định về điều kiện thực hiện nuôi tôm VietGAP khá phức tạp.
Phải đi vay đấy, mà phải mọi chuyện là phải đầu tư về máy móc đấy, đường điện, rồi vật liệu, rồi con giống.
Còn lúc tiêu thụ thì gia đình cũng bán như mọi ấy, các nơi người ta họ đến họ lấy.
Như tôm nuôi VietGAP ở Thanh Hóa trong một số năm vừa qua, các cái mô hình.
Thì cái sản phẩm của mô hình cũng như là cái sản phẩm không phải có mô hình thì cái giá trị của nó tương đối là đều là như nhau cả.
Đều bán với cái sản phẩm căn cứ vào cái cỡ tôm cũng như là cái chất lượng tôm.
Các cái mô hình VietGAP nó kém hiệu quả.
Đó là cái thứ nhất về thực trạng cái sản xuất nó quá nhỏ lẻ và manh mún.
Dẫn đến cái việc áp dụng cũng như quản lý trong cái sản xuất VietGAP là cho người nông dân nó dẫn đến khó khăn.
Cái thứ hai nữa là các cái tiêu chí của VietGAP nó quá phức tạp.
Còn nhiều phức tạp và quá nhiều tiêu chí dẫn đến là người nông dân khi áp dụng bắt buộc họ phải tuân thủ.
Nhưng đồng thời với họ cũng phải ghi chép toàn bộ cái quá trình sản xuất với các tiêu chí đó.
Theo Trung tâm Khuyến nông tỉnh Thanh Hóa, mặc dù mô hình nuôi tôm VietGAP mang lại nhiều lợi ích cho người nông dân.
Song đến nay, toàn tỉnh chưa có một mô hình nào được chứng nhận đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Bên cạnh đó, việc nhân rộng mô hình cũng gặp nhiều khó khăn do người dân quen nuôi theo kiểu quảng canh.
Chi phí đầu tư ít, trong khi các quy định điều kiện thực hiện nuôi tôm VietGAP khá phức tạp.
Để phát triển mô hình VietGAP cần hỗ trợ kinh phí.
Các lớp tập huấn tuyên truyền nâng cao nhận thức về những lợi ích và hiệu quả của mô hình nuôi tôm sạch.
Vận động khuyến khích người dân thay đổi cách nghĩ và phương pháp nuôi tôm theo hướng bền vững, VietGAP.
Hướng dẫn người nuôi quản lý hồ sơ, ghi chép biểu mẫu, các quy trình vệ sinh đầm ao, môi trường nước, cách cho ăn, thu hoạch.
Tập trung quy hoạch các điểm ao nuôi tôm theo quy trình VietGAP gắn với hệ thống cấp thoát nước riêng biệt.
Ao lắng, ao chứa, ao nuôi không rò rỉ, riêng ao lắng tối thiểu phải chiếm từ 15 đến 20% diện tích mặt bằng để xử lý nước và diệt tạp chất trước khi thả giống nuôi.
Và cách làm này nếu được các bộ, ngành địa phương quan tâm, đầu tư, áp dụng sẽ giúp người nông dân ở nhiều địa phương trong cả nước làm giàu trên mảnh đất quê hương bằng chính sản phẩm nông nghiệp sạch, bền vững.
Trước mắt, chúng ta phải rà soát quy hoạch phân vùng rõ ràng, không nên hành chính hóa nông nghiệp, khi tiến hành phải có sự liên kết phối hợp.
Chặt chẽ giữa bốn nhà: nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông. Đồng thời phải quy rõ trách nhiệm cho từng tổ chức cá nhân.
Có như vậy, chúng ta mới nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp và đủ sức cạnh tranh với sản phẩm nông nghiệp của cả nước, trong khu vực và trên thế giới.
Với hàng nghìn tàu lớn nhỏ hoạt động.
Tuy nhiên, ý thức bảo vệ môi trường và phát triển du lịch bền vững chưa cao, gây nhiều bất cập về ô nhiễm môi trường biển.
Du lịch hè Hạ Long Quảng Ninh năm 2015 đang trong mùa cao điểm với những sự kiện du lịch có quy mô hoành tráng.
Thu hút sự quan tâm của dư luận và nhu cầu tham quan, thắng cảnh của du khách trong và ngoài nước.
Cùng với những đổi mới về nội dung, hình thức lễ hội, các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Đang tập trung các phương tiện, nhân lực thanh tra, kiểm tra và xử lý.
Quảng Ninh là một trong những địa bàn trọng điểm về phát triển du lịch trong cả nước.
Tỉnh Quảng Ninh đã đầu tư nhiều cho công tác tuyên truyền, quảng bá về du lịch.
Tuy nhiên, vẫn còn chồng chéo trong quản lý nhà nước, công tác quản lý môi trường kinh doanh du lịch còn hạn chế, chưa được quan tâm đúng mức.
Để đảm bảo an toàn cho du khách đến du lịch Hạ Long, thời gian tới, tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục củng cố, kiện toàn các đoàn thanh tra du lịch theo hướng liên ngành về du lịch.
Củng cố, kiện toàn đội trật tự đô thị thành phố Hạ Long có sự tham gia của lực lượng công an.
Ban quản lý Vịnh Hạ Long cần tăng cường tuần tra, kiểm tra trên vịnh, phát hiện xử lý những vi phạm về giá dịch vụ du lịch, điều kiện kinh doanh trên vịnh và một số quy định về bảo vệ môi trường biển.
Trong quá trình thanh tra kiểm tra.
Phát hiện xử lý kiên quyết, ngăn chặn kịp thời các trường hợp vi phạm quy định kinh doanh, gian lận thương mại trong hoạt động du lịch, đảm bảo môi trường du lịch thực sự an toàn, lành mạnh cho du khách khi đến với Hạ Long.
Khi mà đi du lịch hè thì là mình cần tìm hiểu về cái nơi mà mình cần đi, rồi sau đó là mình sẽ là xem là cái tour nó đi như thế nào, rồi tìm hiểu kỹ về đó, rồi sau đó là mình càng trang bị, ví dụ như biển thì là mình đi những bãi biển an toàn.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hạ Long đã giao cho.
Ủy ban nhân dân phường Bãi Cháy.
Phối hợp với Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tích cực tuyên truyền, vận động, kiểm tra.
Quản lý các hoạt động kinh doanh trên địa bàn.
Đảm bảo kinh doanh đúng pháp luật.
Thực hiện niêm yết giá.
Và bán theo giá niêm yết.
Tổ chức các đợt thanh kiểm tra.
Phát hiện xử lý các cơ sở kinh doanh hàng quán.
Trong khu vực du lịch.
Tự ý tăng giá, chặt chém du khách.
Đầu tư cho công tác tuyên truyền.
Quảng bá phát triển du lịch.
Gắn với công tác quản lý.
Bảo vệ giá trị văn hóa du lịch biển.
Giữ gìn môi trường kinh doanh du lịch lành mạnh.
Trong phạm vi trách nhiệm quản lý.
Các sở ngành địa phương, đơn vị.
Cần nghiên cứu, đề xuất những cơ chế.
Chính sách để tăng cường nguồn lực.
Cho công tác quản lý môi trường kinh doanh du lịch. Nhu cầu của khách du lịch, bởi vì họ rất là thích khi mà xuống Vịnh Hạ Long thì được.
Quan những khu nuôi trồng và được thưởng thức cái hải sản biển. Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, do cái hoạt động phát triển.
Theo cái hướng kinh tế thị trường.
Thì cũng có rất nhiều những cái cá nhân và doanh nghiệp.
Đã hoạt động mà không đúng theo quy định của nhà nước.
Và cũng đã xảy ra cái tình trạng là khách phàn nàn.
Đối với những cái hoạt động dịch vụ du lịch này.
Du lịch là một ngành kinh tế tổng hợp.
Cho nên là nó phải có cái sự phát triển đồng bộ, đồng đều.
Đi trước một bước là như thế.
Về mặt hạ tầng.
Nhưng bước thứ hai là chúng tôi phải quan tâm.
Đến phát triển cái nguồn nhân lực.
Nguồn nhân lực của Quảng Ninh.
Có nhiều cái tiến bộ rõ rệt.
Thế nhưng mà cái cải thiện.
Về cái đáp ứng cái đẳng cấp.
Mang tính chất để mà đẳng cấp.
Của khu vực và quốc tế.
Thì chúng tôi thấy là cái đội ngũ cán bộ.
Nhân viên trong cái hoạt động du lịch.
Cần phải có những cái được đào tạo.
Được nâng cấp và được chuẩn mực hơn nữa.
Trong thời gian tới.
Tỉnh Quảng Ninh cần đầu tư phát triển nguồn lực.
Làm du lịch chuyên nghiệp lâu dài.
Đồng thời giải quyết những tồn tại hạn chế.
Trong quản lý.
Tạo môi trường kinh doanh du lịch lành mạnh.
Không chỉ kinh doanh bán vé.
Mà còn đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong suốt hành trình khám phá.
Trên Vịnh Hạ Long.
Cần có những biện pháp cụ thể.
Chế tài mạnh để xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm trong lĩnh vực du lịch.
Dịch vụ, đặc biệt là trong những tháng cao điểm.
Để đảm bảo môi trường du lịch an toàn.
Lành mạnh, lực lượng thanh tra liên ngành.
Phải chuyên nghiệp, đồng thời mở rộng.
Hoạt động thanh kiểm tra trên Vịnh Hạ Long.
Về giá cả, thái độ phục vụ.
Điều kiện an toàn cháy nổ.
Cứu nạn trên biển.
Không để các công ty tự ý đưa khách đi tham quan.
Mà không có hướng dẫn viên đi cùng như hiện nay.
Đến đây, chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Của quý vị và các bạn.